Với chương trình An ninh mạng tuần này.
Thưa quý vị và các bạn.
Ngày càng nhiều doanh nghiệp vừa và nhỏ bị tin tặc tấn công.
Là lời cảnh báo của nhiều hãng bảo mật.
Với tiềm lực hạn chế.
Chỉ cần dính phải một vài đợt tấn công.
Gây ra thiệt hại lớn.
Là doanh nghiệp có thể đứng trước nguy cơ đóng cửa.
Tại sao hệ thống bảo mật của các doanh nghiệp vừa và nhỏ?
Lại đang trở thành đích ngắm của tội phạm mạng.
Thực trạng bảo mật ở nhóm doanh nghiệp trên đang như thế nào?
Câu chuyện này chúng tôi sẽ nói đến trong phần phòng vệ số.
Còn bây giờ như thường lệ.
Chương trình An ninh mạng ngày hôm nay.
Xin được bắt đầu với những cảnh báo bảo mật đáng chú ý.
Trong phần nhận diện.
Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia khuyến nghị.
Người dân cảnh giác với những lời mời chào.
Tuyển làm cộng tác viên bán hàng online.
Cho các sàn thương mại điện tử.
Cụ thể, sau khi trao đổi.
Và người có nhu cầu tìm việc làm liên hệ.
Các đối tượng lừa đảo hướng dẫn cộng tác viên.
Thực hiện đặt mua hàng online.
Để tăng tương tác cho gian hàng.
Đối tượng gửi cho nạn nhân một link sản phẩm.
Trên các sàn thương mại điện tử.
Có giá trị thấp.
Và yêu cầu cộng tác viên thực hiện các bước sau.
Xác thực đơn hàng, chuyển tiền vào tài khoản công ty.
Ở những nhiệm vụ đầu tiên.
Cộng tác viên sẽ được hoàn tiền hàng.
Và hoa hồng về tài khoản ngân hàng.
Cứ như vậy.
Quá trình trên tiếp diễn cho đến khi cộng tác viên làm nhiệm vụ.
Với những đơn hàng có giá trị cao.
Và không còn khả năng chuyển tiền.
Đối tượng lừa đảo lấy lý do công ty đang bảo trì hệ thống.
Hoặc các lý do khác để từ chối.
Không gửi lại tiền hàng.
Và tiền hoa hồng cho cộng tác viên.
Đồng thời yêu cầu cộng tác viên tiếp tục thực hiện nhiệm vụ.
Cộng tác viên tiếp tục được hứa hẹn.
Sẽ nhận được tiền gốc và hoa hồng.
Hoặc bị chặn đầu mối liên hệ.
Nạn nhân mới nhận ra mình đã bị lừa.
Theo các chuyên gia.
Tấn công mạng vào chuỗi cung ứng.
ngày càng dễ dàng
Gia tăng mạnh mẽ trong những năm gần đây.
Đây là hình thức tấn công mạng nhắm vào.
Một doanh nghiệp thông qua các nhà cung cấp.
Của doanh nghiệp đó.
Các doanh nghiệp có chuỗi cung ứng càng lớn hoặc phức tạp.
Nguy cơ bị tấn công càng cao.
Hậu quả rất đa dạng.
Từ dò dỉ thông tin, xáo trộn.
Hoặc gián đoạn hoạt động kinh doanh.
Doanh thu giảm sút cho đến ảnh hưởng tới uy tín thương hiệu.
Mất cơ hội được đầu tư.
Nguyên nhân chính dẫn tới.
Các cuộc tấn công chuỗi cung ứng.
Là do sự bảo mật lỏng lẻo.
Ở quy trình vận hành, hợp tác giữa các bên.
Cụ thể, nhiều doanh nghiệp cho phép.
Các nhà cung ứng tiếp cận với thông tin nhạy cảm.
Mà chính những thông tin đó.
Có thể gây ảnh hưởng tới doanh nghiệp.
Khi bị lộ ra ngoài.
Một nhà cung cấp bị khai thác.
Có thể ảnh hưởng rộng lớn đến các đối tác.
Trở lại với câu chuyện bảo mật.
Tại các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Đã giới thiệu ở phần đầu của chương trình.
Thưa quý vị và các bạn.
Vào tháng 10 năm 2021.
Bản báo cáo bảo mật của hãng Cisco.
Được công bố cho thấy là với hơn.
3.700 doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Ở khu vực châu Á Thái Bình Dương được khảo sát.
Thì hầu hết đã trải qua ít nhất.
Là một sự cố mạng.
Trong đó nhiều nhất phải kể đến Ấn Độ và New Zealand.
Tại Việt Nam, tỷ lệ này là 59.
Những sự cố này đang ảnh hưởng đáng kể.
Đến tình hình kinh doanh.
30% doanh nghiệp vừa và nhỏ tại Việt Nam.
Bị tấn công mạng cho biết là họ tổn thất.
Khoảng 500.000 đô la Mỹ hoặc nhiều hơn.
Trong đó 4% cho rằng.
Họ tổn thất tầm 1 triệu đô la Mỹ hoặc hơn. Những cuộc tấn công này đã gây ra những thiệt hại đáng kể về nhiều mặt cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ. Trong đó, tỷ lệ mất và vi phạm dữ liệu khách hàng chiếm 75%, email nội bộ 62%. Những ảnh hưởng khác như mất doanh thu, dữ liệu nhân viên, các tài sản sở hữu trí tuệ và báo cáo tài chính đồng loạt.
Chiếm 61%, vi phạm các thông tin nhạy cảm của doanh nghiệp chiếm 60%. Các vụ việc vi phạm an ninh mạng cũng là nguyên nhân cho những gian lận.
Về tài chính khiến cho các doanh nghiệp.
Vừa và nhỏ thiệt hại về tiền.
Cũng như khiến khách hàng mất niềm tin vào doanh nghiệp.
Tỷ lệ này chiếm 57.
Như doanh nghiệp công nghệ này.
Với đặc thù cung cấp dịch vụ điện toán đám mây.
Bảo vệ dữ liệu của khách hàng.
Chính là lẽ sống của công ty.
Hơn ai hết, doanh nghiệp thấu hiểu.
Điều gì sẽ xảy ra nếu phải?
Đối mặt với một sự cố bảo mật nghiêm trọng.
Chúng ta đều phải đối diện với các nguy cơ.
Về mất mát, về lộ dữ liệu kinh doanh.
Những thứ rất là nhạy cảm và quan trọng.
Bên cạnh đó thì cái chi phí để khôi phục.
Sẽ rất cao và nó ảnh hưởng.
Hoặc mất đi danh tiếng đến doanh nghiệp đó.
Và trong trường hợp xấu nhất.
Cái ảnh hưởng rất nghiêm trọng đó là thậm chí.
Doanh nghiệp có thể đối diện với cả nguy cơ.
Phải đóng cửa doanh nghiệp vì các cuộc tấn công mạng.
Các vụ vi phạm dữ liệu.
Thường dẫn đến thiệt hại danh tiếng.
Thiệt hại pháp lý.
Và tổn thất tài chính cho các doanh nghiệp quy mô nhỏ.
Ước tính tổng chi phí thiệt hại.
Cho một lần vi phạm dữ liệu.
Bình quân vào khoảng 149.000 đô la Mỹ.
Báo cáo bảo mật của Cisco.
Cũng chỉ ra rằng.
8 doanh nghiệp vừa và nhỏ tại Việt Nam cho biết.
Ngay cả khi ngừng hoạt động dưới 1 giờ.
Cũng dẫn đến gián đoạn hoạt động nghiêm trọng.
Trong khi 30% cho rằng.
Thời gian ngừng hoạt động.
Trong khoảng từ 1 đến 2 giờ.
Cũng có thể gây ra hậu quả tương tự.
Ngoài ra, 9% cho biết.
Thời gian ngừng hoạt động thậm chí chưa đến 1 giờ.
Cũng gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến doanh thu.
Có một thực tế là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thường tập trung ngân sách nhiều hơn vào công việc trước mắt.
Để thúc đẩy và duy trì vận hành.
Thay vì đầu tư vào bảo mật thông tin.
Họ cũng thường điều phối ít nhân sự.
Phụ trách về bảo mật, giải pháp ứng dụng.
Thường rời rạc, thiếu liên kết.
Những cuộc tấn công dạng này.
Phần lớn là do hệ thống thông tin đã cũ kỹ, lạc hậu.
Khả năng phòng thủ mạng không theo kịp mức tinh vi của tin tặc.
Không ít công ty thiếu chủ động đầu tư nâng cấp.
Khiến cho hệ thống dễ bị xâm phạm hơn.
Các chuyên gia gọi đây là cách đầu tư theo kiểu.
Hổng đâu vá đấy.
Sau khi phát hiện bị tấn công ở đâu?
Thì doanh nghiệp sẽ bổ sung ở đó.
Và chính cách làm này khiến cho doanh nghiệp rất bị động.
Luôn đi sau đối tượng tấn công.
Trong môi trường công nghệ thông tin nói chung.
Có rất nhiều hợp phần.
Máy chạm, thiết bị của người dùng cuối.
Máy chủ, thiết bị bảo mật.
Máy chủ dữ liệu.
Và rất nhiều hợp phần khác nữa.
Khi thấy hệ thống của mình đang bị tấn công vào máy chạm.
Như bị nhiễm virus.
Doanh nghiệp đầu tư vào phần mềm diệt virus.
Thấy người dùng bị thất thoát dữ liệu qua cổng USB.
Hay bị lộ dữ liệu qua email.
Doanh nghiệp lại quay sang thiết lập quyền của người dùng.
Với cách làm vá víu.
Chạy theo như vậy.
Hiệu quả của việc bảo đảm an toàn an ninh thông tin.
Chắc chắn không cao.
Để làm rõ hơn thực trạng này.
Phóng viên INTV đã có cuộc trao đổi ngắn.
Với chuyên gia an ninh mạng của Viettel.
Thưa ông, ông đánh giá như thế nào?
Về mức độ quan tâm đến công tác đảm bảo an toàn an ninh thông tin.
Cũng như an ninh mạng của các doanh nghiệp nhỏ và vừa hiện nay ạ?
Chúng ta có thể thấy điều này qua một vài con số.
Thì theo thống kê.
Thì hiện nay là có đến 43% các cái doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Không hề có những cái kế hoạch gì về đảm bảo an toàn thông tin.
Các cái công ty vừa và nhỏ thường.
Sẽ không có những kế hoạch đầu tư.
Hay là triển khai cái giải pháp an toàn thông tin.
Hay là nhân sự an toàn thông tin.
Có đến 52% các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thậm chí còn không có những cái nhân sự mà cứng về công nghệ thông tin.
Ở trong công ty, trong doanh nghiệp của mình.
Chứ chưa nói đến chuyện là nhân sự về an toàn thông tin.
Vâng thưa ông, rõ ràng là mức độ quan tâm của các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đến vấn đề an toàn an ninh mạng là còn khá hạn chế.
Vậy thì với cái sự hạn chế này.
Thì nó sẽ ảnh hưởng cũng như là có cái tác động như thế nào?
Đến các cái doanh nghiệp này ạ?
Chúng ta thấy rằng là cái mức độ quan tâm.
Đối với vấn đề an toàn thông tin.
Ở các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Là chưa được quan tâm một cách đúng với cái mức độ quan trọng của nó.
Tuy nhiên, chúng ta hiểu rằng là tấn công mạng.
Hay là những cái rủi ro về an toàn thông tin.
Thì nó không loại trừ bất kỳ doanh nghiệp nào cả.
Cả doanh nghiệp lớn, tập đoàn lớn.
Đến doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Và nếu chúng ta không có cái sự chuẩn bị kỹ càng.
Không có những sự chuẩn bị và đảm bảo.
Về an toàn thông tin từ trước.
Thì khi sự cố an toàn thông tin xảy ra.
Chắc chắn sẽ để lại những hậu quả.
Ảnh hưởng trực tiếp đến cái hoạt động.
Và cái quá trình sản xuất kinh doanh của chúng ta.
Ông có những cái cảnh báo như thế nào?
Về các cái cuộc tấn công an ninh mạng có thể xảy ra.
Đặc biệt đối với các doanh nghiệp nhỏ và vừa hiện nay ạ.
Thứ nhất là cái loại hình tấn công về phishing. Thì.
Thường là những cái email gửi đến các nhân viên.
Mà đính kèm mã độc.
Hoặc là mục đích là lừa để mà lấy cái tài khoản của nhân viên.
Cái loại hình thứ hai.
Loại hình mà cũng rất là nguy hiểm.
đối với các doanh nghiệp vừa và nhỏ
Đó là cái loại hình mã độc, mã hóa tống tiền.
Các cái mã độc này thì sẽ lợi dụng.
Những cái lỗ hổng của doanh nghiệp.
Hoặc là dựa vào những hình thức tấn công phishing.
Tấn công khác để lây nhiễm.
Vào bên trong cái hệ thống mạng của doanh nghiệp.
Mã hóa dữ liệu.
Làm đình trệ các hoạt động của doanh nghiệp.
Và đòi tiền chuộc dữ liệu đó.
Cái loại hình thứ ba.
Cũng tương đối là phổ biến.
Và diễn ra rất là nhiều.
Đấy là các cái loại hình tấn công từ chối dịch vụ.
Vào các website.
Các cái trang thông tin điện tử.
Của các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Chị cứ hình dung là với một doanh nghiệp.
Mà họ kinh doanh.
Dựa trên internet, có website.
Để cho tiến hành những cái giao dịch trên đó.
Mà nếu bị tấn công từ chối dịch vụ.
Hoặc là tấn công khai thác lỗ hổng, đánh sập website.
Thì rõ ràng ảnh hưởng trực tiếp đến việc kinh doanh.
Và ảnh hưởng trực tiếp đến cái lợi nhuận, cái doanh thu của người ta.
Để mà làm tốt.
Vấn đề bảo đảm an toàn thông tin.
Thì nó phải xuất phát từ chuyện là.
Nhận thức từ người đứng đầu.
Nếu mà người đứng đầu có cái nhận thức về an toàn thông tin.
Một cách đầy đủ, một cách đúng mức.
Về an toàn thông tin đúng mức quan trọng.
đúng tầm quan trọng của an toàn thông tin
Thì doanh nghiệp sẽ bắt đầu.
Có những cái chuyển biến tích cực.
Về cái chuyện là nâng cao cái mức độ an toàn thông tin của mình.
Một lần nữa xin cảm ơn anh.
Việc tin tặc tấn công vào.
Hệ thống an toàn an ninh thông tin.
Của các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Không những gây ảnh hưởng đến bản thân các doanh nghiệp này.
Mà còn có thể gây ra những hệ lụy khôn lường.
Các chuỗi cung ứng chung. Từ khi Covid-19 bùng phát, giới bảo mật chứng kiến.
Sự gia tăng mạnh mẽ các cuộc tấn công.
Nhắm vào cơ sở hạ tầng.
Làm gián đoạn hoạt động của các sản phẩm dịch vụ thiết yếu.
Bối cảnh mới càng khiến tư duy.
Đầu tư cho bảo mật ở các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cần phải nhanh chóng thay đổi.
Theo thống kê thì tỷ lệ tấn công.
Về an ninh mạng đến với các doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa là rất lớn tại Việt Nam.
Và với một cái doanh nghiệp nhỏ khoảng 50 người.
Tuy nhiên, doanh nghiệp này.
Lại rất quan tâm đến vấn đề đảm bảo.
An toàn an ninh mạng.
Bởi với họ, vấn đề sống còn của công ty.
Chính là vấn đề đảm bảo an toàn an ninh mạng này.
Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu.
Xem doanh nghiệp này đã đầu tư.
Cũng như nhận thức như thế nào.
Về vấn đề đảm bảo an toàn an ninh mạng.
Xây dựng một hệ thống an ninh mạng.
Bản chất chính là bảo vệ tài sản của doanh nghiệp.
Các tài sản này bao gồm thông tin.
Những tài sản về sở hữu trí tuệ.
Thông tin về khách hàng, về đối tác, về các bí mật kinh doanh.
Và nó đóng góp một phần vô cùng quan trọng.
trong việc vận hành và phát triển doanh nghiệp của chúng tôi
Thế thì chi phí để đầu tư cho an ninh mạng.
Nó cũng nên tương xứng với cả quy mô và tốc độ phát triển của doanh nghiệp.
Đối với chúng tôi.
Kim chỉ nam trong bảo mật là.
Tức là doanh nghiệp phát triển tới đâu.
Thì cái mức độ quan tâm.
Và đầu tư cho an toàn thông tin.
Và an ninh mạng nó phải phát triển tương xứng tới đó.
Thế thì việc chi tiêu.
Và chi tiêu, việc chi tiêu như thế nào.
Thì tùy vào từng thời điểm.
Và tùy vào từng bối cảnh.
và thậm chí tùy vào từng doanh nghiệp
Thì xét về cái mức độ đầu tư của chúng tôi.
Chúng tôi coi rằng đấy là một sự đầu tư liên tục.
Và chúng tôi liên tục phải cập nhật.
Nâng cấp các cái kiến thức.
Cũng như là các cái công cụ.
Để đảm bảo an toàn an ninh mạng.
Bên cạnh đó thì theo thời gian doanh nghiệp chúng tôi phát triển.
Cái lượng khách hàng nhiều lên.
Cái tính chất của từng khách hàng cũng lớn lên và phức tạp hơn.
Thì đội ngũ chúng tôi cũng thường xuyên.
Được nâng cấp các cái công nghệ.
Các cái ứng dụng và các kiến thức.
Để đảm bảo rằng chúng tôi luôn luôn có khả năng.
Để xử lý những cái dự án.
Và đảm bảo được sự an toàn.
Của các nguồn thông tin.
Thay đổi tư duy, cần đầu tư nhiều hơn.
Xứng đáng hơn cho bảo mật.
Để bảo đảm an toàn an ninh mạng.
Tại các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Là điều mà chúng tôi muốn nhắc lại.
Trước khi khép lại chương trình ngày hôm nay.
Còn bây giờ, thời lượng của chương trình tuần này cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Trong các chương trình lần sau.